Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra trên tuyến đường tránh qua địa bàn xã Đức Phong, huyện Mộ Đức, tỉnh Quảng Ngãi.
Vụ tai nạn làm 13 người thương vong. Hiện tỉnh Quảng Ngãi đang tích cực tiến hành cứu chữa cho các nạn nhân của vụ tai nạn.
Tại khoa cấp cứu Bệnh viện Đa khoa Quảng Ngãi đã tiếp nhận 11 nạn nhân vụ tai nạn giữa xe ô tô 16 chỗ và container.
Các nạn nhân nhập viện trong tình trạng đa chấn thương như gãy tay, chân, chấn thương nội tạng như dập phổi, gan.
Trong số 11 nạn nhân có đến 8 bệnh nhân bị thương nặng. Đến chiều nay có thêm một nạn nhân tử vong tại bệnh viện, nâng số nạn nhân tử vong lên là 3 người.
Trước đó khoảng 7 giờ 30 phút, ô tô 16 chỗ ngồi biển 51B 03727 lưu thông từ hướng Nam ra Bắc, khi đến tuyến đường tránh đoạn qua huyện Mộ Đức, tỉnh Quảng Ngãi.
Va chạm với xe đầu kéo biển số 51D 1514 kéo theo container biển số 51R 09810. Vụ tai nạn làm 3 nạn nhân trên xe ô tô, trong đó có tài xế tử vong, 10 nạn nhân bị thương nặng.
Ngay khi tai nạn xảy ra, Công an tỉnh Quảng Ngãi điều động cứu thương và các.
Lực lượng hỗ trợ có mặt tại hiện trường đưa các nạn nhân đi cấp cứu, đồng thời phân luồng giao thông trên tuyến tránh quốc lộ 1A, không để ùn ứ xe.
Hiện các cơ quan chức năng điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.